an toàn giao thông an ninh an toàn tại các cơ sở giam giữ
và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc

và triển khai các chương trình công tác trọng tâm tháng hai năm hai nghìn mười chín
chủ trì hội nghị trung tướng nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an
Việc thực hiện kết quả công tác tài chính hậu cần kỹ thuật, an toàn giao thông, an ninh an toàn tại các cơ sở giam giữ và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tháng 1 năm 2019 và triển khai các chương trình công tác trọng tâm tháng 2 năm 2019. Chủ trì hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương tinh thần của cán bộ chiến sĩ đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong đó một số đơn vị như y tế, cơ yếu giao thông.
Đã có những đóng góp thầm lặng vì sự bình yên của nhân dân.
Trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Thời gian tới, công việc rất nặng nề.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị các đơn vị phải chủ động tham mưu.
Phối hợp từng đơn vị tập trung hoàn thành các chương trình công tác.
Trong quý 1 năm 2019.
Thứ trưởng cũng yêu cầu cần chú trọng công tác thanh tra kiểm tra.
Tăng cường công tác kiểm tra điều lệnh, siết chặt kỷ cương kỷ luật.
Chấn chỉnh tác phong lề lối làm việc trong từng đơn vị.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Cuộc chiến đấu bảo vệ biên cương phía Bắc của Tổ quốc đã đi qua 40 năm.
Chúng ta gác lại quá khứ nhưng không lãng quên một phần của lịch sử.
Trong cuộc chiến đó đã có biết bao cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đã anh dũng chiến đấu, hy sinh quên mình.
Và những người may mắn được trở về lại mang trong mình biết bao vết thương của bom đạn.
Năm ký ức về những ngày tháng chiến đấu.
Về tình đồng chí, về tình quân dân nơi biên cương của Tổ quốc.
Trong mỗi người chiến sĩ công an nhân dân sẽ là câu chuyện còn được kể mãi.
Thị trấn Đồng Đăng cách đây tròn 40 năm.
Ngày 17 tháng 2 năm 1979.
Tiếng súng, tiếng pháo nổ liên tiếp khiến nhiều người phải hoảng sợ.
Khi đó, các chiến sĩ đại đội 1 tiểu đoàn cảnh sát cơ động tỉnh Cao Lạng.
Đóng quân tại đây nhận được lệnh phải hướng dẫn sơ tán.
Và bảo vệ an toàn cho gần 500 người dân địa phương.
Hang Đền Mẫu 40 năm về trước.
Đây là nơi trú ẩn, cũng là nơi các chiến sĩ đại đội cảnh sát bảo vệ cơ động.
Với những trận chiến căng thẳng ngay trong những ngày đầu của cuộc chiến.
Bên đền. Thế thì sáng 5 giờ ngày 17 tháng 2 năm 1979.
Thì sau khi pháo Trung Quốc bắn vào.
Thì địch tràn vào.
Thì đơn vị chức năng của nhiệm vụ lúc nãy là.
Phân công một số là đưa dân vào hang để tránh pháo.
Và một số các tiểu đội chủ lực là lên trận địa để chiến đấu với địch.
Trở lại pháo đài Đồng Đăng cách đây 40 năm.
Đây là nơi các chiến sĩ đại đội 1 đã phải vượt qua nhiều cuộc truy đuổi, phục kích.
Đưa người dân từ hang Đền Mẫu tới đây một cách an toàn.
Thế nhưng, pháo nổ, đạn rơi, nhiều chiến sĩ và người dân vô tội đã phải nằm lại ở đây.
Trang bị của chúng tôi rất là nghèo nàn.
Chỉ có một cái khẩu trung liên RPD.
Đồng chí Triệu Văn Điện giữ là cái khẩu súng đó là cái khẩu súng gọi là hiện đại nhất trong đại đội.
Nhưng mà với tinh thần chiến đấu quả cảm của cán bộ chiến sĩ của đại đội.
Thì chúng tôi đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chiến đấu.
Và để chống lại quân Trung Quốc khi mà quân Trung Quốc đã vào trong khu vực thị trấn.
Và nhiều đồng chí đã bị hy sinh trong cái cuộc chiến đấu đó.
Với vai trò là lực lượng tiên phong.
Là những người nổ tiếng súng đầu tiên.
Ngăn cản bước tiến của quân địch.
Trong gần một tháng trực tiếp bảo vệ biên giới phía Bắc.
Lực lượng công an nhân dân vũ trang 6 tỉnh biên giới.
Góp phần tiêu diệt hơn 10.000 tên địch.
Bắn cháy phá hủy 42 xe tăng, 18 xe kéo pháo.
Thu hơn 110 súng các loại.
Làm thất bại âm mưu đánh nhanh giải quyết nhanh của địch.
Góp phần vào chiến thắng chung của quân và dân ta trên toàn tuyến biên giới.
Lúc này Công an Nhân dân vũ trang là thuộc Bộ Nội vụ.
Tức là thuộc lực lượng công an.
Và cái toàn bộ các tuyến biên giới phía Bắc.
Gồm hơn 60 cái đồn đóng ở đó.
Thì lực lượng công an vũ trang là cái người mà đầu tiên phải đương đầu.
Với cái hành động xâm lấn rồi xâm nhập rồi di rời cột mốc.
Biên giới của phía Trung Quốc.
Và chính lực lượng công an vũ trang là người đầu tiên.
Nổ súng để bảo vệ.
Từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Những người chiến sĩ công an khi bước vào cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.
Năm đó tròn 20 tuổi.
Sau 40 năm, họ đã trở thành những người bạn tri kỷ.
Gặp lại nhau, họ lại kể cho nhau nghe những câu chuyện về ngày tháng biên giới.
Về những lần giáp mặt với quân địch.
Và giây phút mong manh giữa sự sống và cái chết.
Với họ, biên giới dù có gian khổ, nhưng đó là miền ký ức tự hào.
Bây giờ tôi chỉ ước ao như vậy là.
Giá nơi tôi chưa bị thương.
Tôi tiếp tục như vậy, cùng đồng đội của mình cầm súng chiến đấu tiếp.
Tôi chỉ có nghĩ vậy, ngoài ra không có nghĩ cái gì cả.
Mà cũng cảm thấy nó vô tư lắm.
Biên giới đã bình yên.
Đối với những người đi qua cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới của Tổ quốc.
Cách đây 40 năm.
Sự bình yên này là điều cần được trân trọng và giữ gìn.
Tất cả vì chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về việc.
Lực lượng chức năng vừa triệt phá thành công một vụ vận chuyển.
Số lượng rất lớn ma túy tổng hợp tại Hà Tĩnh.
Vào tối nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã chính thức thông tin về vụ việc này.
Và sau đây là thông tin chi tiết mà phóng viên INTV vừa thực hiện. Đây là 12 thùng ma túy tổng hợp mà lực lượng cảnh sát điều tra về.
Tội phạm ma túy đã triệt phá và thu giữ tại tỉnh Hà Tĩnh. Và theo cơ quan công an, sau gần 3 tháng triển khai và điều tra, lực lượng cảnh sát.
Với lực lượng biên phòng tỉnh Hà Tĩnh để xác lập chuyên án và triệt phá vụ án này. Được biết thì đây là vụ án là triệt phá ma túy tổng hợp lớn thứ hai từ trước đến nay trên cả nước. Với sự chỉ đạo trực tiếp của Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vào khoảng 1 giờ 15 phút ngày 17 tháng 2 năm 2000.
Tại cửa khẩu Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đồng chủ trì với Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và các đơn vị chức năng thuộc tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng.
Vang Chuê Giang, Bri Achia.
Sinh năm 1994.
Trú tại bản Vàng Ban, huyện Say Trăm Phon.
tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Đi trên xe du lịch 9 chỗ ngồi nhãn hiệu Hyundai.
mang biển kiểm soát Lào.
Đang vận chuyển số lượng ma túy lớn.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng.
Đã thu giữ 12 bao tải màu xanh.
Bên trong có 278 gói ni lông.
Chứa đựng 278 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng điều tra về ma túy của Bộ Công an.
Đã tìm ra.
Cái đường dây.
Chuyên vận chuyển với số lượng lớn.
Cái loại ma túy này.
Để từ Lào.
Vào Việt Nam để vận chuyển đi Trung Quốc.
Một trong hơn 200 gói vật chứng mà lực lượng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Thu giữ tại tỉnh Hà Tĩnh.
Và nhìn bề ngoài như thế này thì ai cũng tưởng.
Đây là một mặt hàng hóa phổ thông bình thường.
Và đây cũng chính là một trong những thủ đoạn.
Của các đối tượng buôn bán.
Sử dụng ma túy nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
Ngày 16 tháng 2.
Đã nhận đi giám sát và vận chuyển số ma túy trên.
Từ một người đàn ông quốc tịch Lào.
Tại huyện Cam Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Sau đó cùng một người nam giới.
Đi xe ô tô du lịch 9 chỗ ngồi.
Nhập cảnh vào Việt Nam.
Rồi thuê nhà nghỉ tại thị trấn Tây Sơn.
Huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đến 1 giờ ngày 17 tháng 2, sau khi.
Nhận được tin số ma túy trên.
Đã được đưa sang Việt Nam.
Để sẵn cạnh lề đường quốc lộ 8A.
Thuộc địa phận thôn Hà Trai.
Xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Đối tượng đã đến nhận hàng.
Và quá trình vận chuyển thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Theo cơ quan chức năng cho biết.
Do ban đêm địa hình rừng núi hiểm trở.
Sương mù dày đặc.
Nên một số đối tượng nam giới.
Đi cùng đối tượng Vang Chuê Giang.
Bri Achia đã bỏ chạy vào rừng tẩu thoát.
Sau khi chúng ta trấn áp mạnh.
Ở phía Bắc.
Các đối tượng tập trung về phía Bắc miền Trung.
Và Tây Nam.
Khó khăn chung của triệt phá trên đường biên giới.
Thì như các đồng chí đã biết.
Đường biên giới của chúng ta.
Thì rất dài.
Thế nhưng mà địa hình lại hiểm trở.
Hiện đối tượng gây án và vật chứng.
Đã được đưa về Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy để tiếp tục phối hợp.
Cùng các đơn vị địa phương điều tra.
Mở rộng vụ án.
Mở rộng điều tra chuyên án ma túy xuyên quốc gia.
Vừa được công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp.
Với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an đấu tranh bắt giữ.
Vụ xe bán tải vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn ở Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Vào tối ngày 15 tháng 2.
Chiều qua, cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra.
Nhà của một đối tượng tên là Sơn.
Sinh năm 1992.
Tại xóm Kim Thành, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn. Tại đây, lực lượng.
Chức năng đã bắt khẩn cấp tên Sơn.
Cùng với ba đối tượng khác trú tại huyện Hương Sơn.
Kiểm tra nhà riêng của các nghi phạm.
Cảnh sát cũng đã phát hiện thu giữ.
một bảy trăm linh viên ma túy tổng hợp
Cùng với nhiều vũ khí.
Đến 23 h 35 phút cùng ngày.
Bốn nghi phạm đã được đưa về trụ sở công an huyện Hương Sơn.
Để phục vụ điều tra.
Công an xác định các đối tượng trên có quan hệ với Nguyễn Thành Trung.
Kẻ vừa bị bắt cùng với hai đồng bọn.
Trên đường vận chuyển 9 kg ma túy đá.
Viên ma túy tổng hợp.
Cùng với nhiều vũ khí.
Cơ quan chức năng nhận định nhóm này.
Nằm trong đường dây buôn bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 2.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Tĩnh cùng với lực lượng.
Thuộc Bộ Công an, Công an huyện Hương Sơn.
Đã phá chuyên án ma túy lớn, bắt giữ ba nghi phạm.
Gồm Nguyễn Thành Trung 32 tuổi.
Trú tại huyện Hương Sơn.
Nguyễn Hiếu Phước, 21 tuổi, ở thị xã Kỳ Anh.
Và Nguyễn Anh Tuấn, 27 tuổi, quê ở Nghệ An.
Một diễn biến có liên quan.
Cũng vào chiều ngày hôm qua.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với lực lượng công binh.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh.
Và Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Tiếp cận hiện trường chiếc xe của nhóm nghi can vận chuyển ma túy trên.
Qua đó đã phát hiện và thu giữ.
Một khẩu súng tự chế màu bạc.
Có 7 viên đạn, trong đó có một viên đã lên nòng.
Khẩu súng này không nhãn hiệu.
Có dòng chữ trên thân súng.
Và không nằm trong biên chế của lực lượng. Ngoài ra, lực lượng.
Còn tìm thấy ba con dao.
Một dao bấm cùng với chiếc rũa bằng kim loại.
Trong xe của nghi can.
Hiện chuyên án đang được điều tra mở rộng.
Liên quan tới vụ án.
Nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên, 21 tuổi.
Trú ở xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên bị sát hại.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Viện Khoa học Hình sự.
Bộ Công an đã tiến hành khai quật.
Khám nghiệm lại thi thể của nạn nhân.
Việc khai quật khám nghiệm lại thi thể.
Của nữ sinh xấu số đã được tiến hành.
Tại nghĩa trang xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên.
Việc khai quật và khám nghiệm lại tử thi của nạn nhân.
Là do còn có nhiều mâu thuẫn.
Trong lời khai của các đối tượng đã bị bắt giữ.
Và tạm giam.
Đồng thời cơ quan điều tra muốn thu thập thêm các chứng cứ.
Củng cố hồ sơ có liên quan tới vụ án mạng.
Đặc biệt nghiêm trọng này.
Việc triển khai công tác khám nghiệm lại thi thể của nạn nhân.
Được cơ quan công an tiến hành rất nghiêm ngặt.
Chỉ có người nhà của nạn nhân.
Mới được phép tiếp cận hiện trường.
Những ngày gần đây, thông tin dư luận cho rằng.
Nữ sinh Cao Thị Mỹ Duyên bị sát hại.
Khi đang mang thai khoảng 4 tuần.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Vẫn chưa khẳng định về điều này.
Một nhóm người cầm hung khí.
Chạy xe máy đuổi chém hai thanh niên.
Trên đường Thái Xanh Hạnh, phường 8, thành phố Mỹ Tho.
Tỉnh Tiền Giang rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang.
Đang truy xét nhóm người trên.
Vào lúc 16 h chiều ngày 16 tháng 2.
Nguyễn Hồng Phúc và Võ Thành Tâm.
cùng chú tại thành phố Mỹ Tho.
Đang đi trên đường.
Thì bị nhóm người chạy xe máy đeo khẩu trang.
Mang theo hung khí truy đuổi.
Phúc chạy đến con hẻm trên đường Thái Xanh Hạnh.
Thì bị nhóm thanh niên này chém gục.
Nhóm người gây án nhanh chóng tẩu thoát.
Phúc nhập viện cấp cứu trong tình trạng.
Với vết thương vùng đầu, tay.
Và gãy xương trụ cẳng tay trái.
Sau khi cấp cứu ban đầu.
Nạn nhân được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ.
Cơ quan công an đã khám nghiệm.
Và đang truy xét thủ phạm.
Cũng như làm rõ nguyên nhân của vụ án.
Đối tượng tổ chức đá gà ăn tiền.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa thành công.
Thu giữ gần 100 triệu đồng.
Vào lúc 12 h 30 phút ngày 16 tháng 2.
Qua nguồn tin của quần chúng.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã bố trí lực lượng bắt quả tang 11 đối tượng.
Đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại một căn nhà hoang trên địa bàn ấp 16.
Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ.
Con gà đá, 97 triệu đồng.
Xe gắn máy.
Một điện thoại di động cùng với một số.
Tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều nay, cơ quan chức năng tỉnh Hà Tĩnh.
Tỉnh Thanh Hóa đã xác định.
Danh tính của các nạn nhân có liên quan.
Tới vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Xảy ra vào sáng cùng ngày.
Giữa 7 phương tiện giao thông gồm.
Một xe container, một xe ô tô bán tải.
Một xe ô tô 7 chỗ, hai xe tải.
Và hai xe máy.
Vụ tai nạn xảy ra tại km 331+200.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận xã Quảng Tân.
Huyện Quảng Sương.
Đã khiến một người chết và 7 người bị thương.
Cụ thể, nạn nhân tử vong là anh Đào Đậu Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Là lái xe container mang biển kiểm soát.

Mang theo biển kiểm soát.
Trong số 7 nạn nhân bị thương.
Có ba nạn nhân đi xe máy được đưa đi cấp cứu.
Trong tình trạng khá nghiêm trọng.
đó là anh nguyễn văn linh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa.
Chở vợ là chị Nguyễn Thị Trang.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Và anh Lê Đức Tơ sinh năm 1951.
Trú tại phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Vào 8 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại km 331+200 quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận xã Quảng Tân.
Xe container mang biển kiểm soát 15C.
Đang lưu thông theo hướng Thanh Hóa Hà Nội.
Thì bất ngờ va chạm.
Với xe ô tô mang biển số.
Do Trần Xuân Quang điều khiển.
Và xe ô tô mang biển số ba mươi bảy.
Do anh Nguyễn Thanh Bình.
Trú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lưu thông theo hướng cùng chiều.
Xe container sau khi húc hai ô tô.
Đã lao vào giải phân cách va vào hai xe máy.
Chưa dừng lại.
Chiếc xe này còn tông vào nhà anh Lê Hữu Khương.
Ở Tân Cổ.
Chú xã Quảng Tân.
Và lật nghiêng giữa quốc lộ 1A.
Ở làn theo hướng Bắc Nam.
Lúc này, hai xe ô tô mang biển kiểm soát.
Đang lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Không kịp phanh và va vào nhau.
Sau khi xe container bị lật nghiêng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Khi chiếc xe ô tô 7 chỗ đang sang đường.
Thì bất ngờ bị xe bán tải tông phải.
Lúc này xe container đi từ phía sau lên.
Không kịp phanh dẫn tới vụ tai nạn.
Giao thông liên hoàn nghiêm trọng.
Các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ.
Các tình tiết của vụ tai nạn.
Trong khi đó, liên quan tới vụ tai nạn.
Giữa xe máy Vespa mang biển kiểm soát.
Và xe ô tô chưa rõ đặc điểm.
Biển kiểm soát và người điều khiển.
Xảy ra vào khoảng 23 h 20 phút.
Đêm ngày hôm qua 16 tháng 2.
Tại đường Vành Đai 2, phường Ngọc Khánh.
Khiến hai người đi trên xe máy tử vong.
Ô tô gây tai nạn bỏ chạy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình.
Hà Nội đã có công văn đề nghị.
Những ai biết, chứng kiến vụ tai nạn trên.
Phối hợp giúp đỡ cơ quan chức năng.
Truy tìm thủ phạm.
Hai nạn nhân bị tử vong trong vụ tai nạn trên.
Là anh Vũ Cơ Bách sinh năm 1981.
Trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng.
và chị trương thị thanh lê sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một

Trú tại phường Láng Thượng, quận Đống Đa.

Bản tin xin được tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
nam định tăng cường hơn hai cán bộ chiến sĩ

Trung Quốc từ chối tham gia hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm.

inf phiên bản mới
Thưa quý vị và các đồng chí, vào đúng giờ Tý, tức 12 giờ đêm ngày 14 tháng Giêng âm lịch.
Lễ khai ấn đền Trần Xuân Kỷ Hợi sẽ diễn ra tại đền Trần, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Để đêm khai ấn diễn ra một cách trang nghiêm và an toàn.
Giám đốc Công an tỉnh Nam Định đã quyết định tăng cường hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ tham gia bảo vệ an ninh trật tự. 8 giờ.
Sáng ngày hôm nay, tức ngày 13 tháng Giêng âm lịch, hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ được tăng cường.
Gồm công an, quân sự, công an xã, bảo vệ dân phố đã tập trung tại đền Trần nhận nhiệm vụ.
Hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ này sẽ tạo thành 5 vòng, 23 chốt bảo vệ an toàn cho đêm khai ấn.
Nhiệm vụ của từng vòng từng chốt bảo vệ được phân công cụ thể.
Từ 18 h ngày 18 tháng 2, tức ngày 4 tháng Giêng âm lịch.
Hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ được tăng cường sẽ thường trực 100.
Tại đền Trần để triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự đêm khai ấn.
Đến khi có lệnh của ban tổ chức mới được rút quân.
Ngoài tăng cường thêm lực lượng làm tốt công tác bảo vệ.
Những phương tiện như lưới B40, barrier và cọc tre cũng được tăng cường.
Để thiết lập tuyến đường an ninh, đảm bảo giao thông được thông suốt.
Đến thời điểm này, tỉnh Nam Định đã sẵn sàng cho lễ khai ấn đền Trần Xuân Kỷ Hợi thành công tốt đẹp.
Vâng, có thể thấy rằng trong những ngày đầu xuân.
Lượng du khách đổ về các điểm vui chơi giải trí, khu di tích lịch sử văn hóa.
Danh lam thắng cảnh, tham quan chảy hội tăng cao.
Và để giữ gìn an ninh trật tự cho các hoạt động văn hóa lễ hội.
Đảm bảo an toàn cho du khách thập phương.
Công an các đơn vị địa phương đã chủ động xây dựng các phương án.
Triển khai lực lượng bảo vệ các lễ hội xuân Kỷ Hợi năm 2019.
Ghi nhận tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Năm nay, lễ hội Lồng Tồng ATK Định Hóa Xuân Kỷ Hợi 2019.
Được tổ chức trong 2 ngày 13 và 14 tháng 2 năm 2019.
Tức ngày mùng 9 và mùng 10 tháng Giêng năm Kỷ Hợi.
Tại xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Lễ hội đã thu hút trên 40.000 du khách thập phương đến tham quan chảy hội.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho lễ hội và du khách thập phương.
Công an huyện Định Hóa đã xây dựng phương án tăng cường phương tiện thiết bị.
Và huy động các lực lượng như cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông trật tự.
Lực lượng an ninh công an xã nắm chắc tình hình địa bàn.
Đẩy mạnh kiểm tra, kiểm soát, kịp thời phòng ngừa phát hiện.
Đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự lễ hội.
Lễ hội diễn ra 2 ngày, do vậy là chúng tôi đã xây dựng kế hoạch rất là chi tiết.
Có chia thành nhiều tổ, mỗi tổ từ 5 đến 10 người, và có tổ thì 3 người.
Mỗi một tổ có một nhiệm vụ cụ thể để đảm bảo cho an ninh trật tự cũng như.
Trật tự an toàn giao thông cho từng khu vực.
Từ cách nơi tổ chức lễ hội chính khoảng 1 cây số là chúng tôi cũng đã có những tổ đảm bảo an ninh trật tự giao thông.
Còn tại nơi sân lễ hội, diễn ra lễ hội thì chúng tôi cũng có từng cái tổ.
Lực lượng hóa trang cũng đảm bảo tình hình trật tự trong lễ hội. Với hơn
Lượt cán bộ chiến sĩ lập thành 18 tổ chốt thực hiện nhiệm vụ tuần tra canh gác đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài khu vực diễn ra lễ hội.
Lực lượng công an đã góp phần vào sự thành công chung của lễ hội Lồng Tồng ATK Định Hóa năm nay.
Năm nay thì với thời tiết cũng là rất là đẹp, thuận lợi cho mọi người cũng đi xuân và cũng rất là đông ạ.
So với mọi năm thì em thấy năm nay cũng rất là vui đấy ạ.
Ở đây thì an ninh trật tự rất là ổn định, đảm bảo.
An ninh trật tự ở đây tốt ạ, không có những đối tượng gây rối mất trật tự an.
Ở đây mọi người đến đây chơi rất là an toàn, vui vẻ.
Cũng trong thời gian này, các địa phương trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã và đang diễn ra nhiều hoạt động vui chơi giải trí.
Lễ hội mừng Đảng mừng xuân, nổi bật như lễ hội đền Đuổm huyện Phú Lương, lễ hội núi Văn núi Võ huyện Đại Từ.
Lễ hội đình đền chùa Cầu Muối, huyện Phú Bình.
Tại đây, lực lượng công an chủ động làm tốt công tác phòng ngừa.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh ngăn chặn với các hành vi móc túi trộm cắp tài sản.
Gây dối trật tự công cộng, các trò chơi mang tính cờ bạc trá hình, biến tướng.
Hoạt động mê tín dị đoan, buôn bán, lưu hành văn hóa phẩm, can phẩm trái phép.
Đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, phân luồng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra tình trạng lấn chiếm lòng đường, vỉa hè, ùn tắc giao thông.
Phối hợp với các cơ quan chức năng quản lý chặt chẽ hoạt động dịch vụ.
Và ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự như dịch vụ karaoke, nhà hàng, khách sạn.
Yêu cầu các chủ hộ kinh doanh cam kết không bán đồ chơi có tính bạo lực.
Không trèo kéo khách, không ép giá, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tất cả nhằm đảm bảo cho nhân dân được chảy hội vui xuân trong an bình, hạnh phúc.